Chủ tịch Ubnd tỉnh Bạc Liêu vừa yêu cầu công an tỉnh đẩy nhanh tiến độ điều tra, xử lý vụ việc liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đối với bà NHN, chủ cơ sở mỹ phẩm Đông Anh.
Theo đó, Chủ tịch UBND tỉnh Phạm Văn Thiều giao công an tỉnh tiếp tục chỉ đạo đơn vị thụ lý vụ việc của bà NHN.
Chủ cơ sở mỹ phẩm Đông Anh, đẩy nhanh tiến độ điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để kịp thời thông tin đến các cơ quan thông tấn, báo chí vì vụ việc trên báo chí và người dân rất quan tâm.
Chủ tịch ubnd tỉnh Bạc Liêu đề nghị công an tỉnh khẩn trương tổ chức thực hiện và báo cáo kết quả.
Tiến độ thực hiện về Ủy ban nhân dân tỉnh trong thời gian sớm nhất, báo cáo gần nhất phải gửi trước ngày 30 tháng 9.
Theo Công an tỉnh Bạc Liêu, vừa qua công an nhận nguồn tin tố giác tội phạm làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Và vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người xảy ra tại công ty mỹ phẩm Đông Anh có trụ sở tại phường 7, thành phố Bạc Liêu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu đã có quyết định thụ lý xác minh nguồn tin tố giác tội phạm nói trên.
Trước đó, vào ngày 9 tháng 9, bà NHN sinh năm 1997 có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Qua truy vết, từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 7 tháng 9, bà N đã đi nhiều nơi trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Liên quan đến ca nhiễm này, đến nay đã có 7 trường hợp F và gần 100 trường hợp F1.
F2. Trao đổi thêm với phóng viên báo Giao thông, Thượng tá Nguyễn Hoàng Ân, trưởng công an thành phố Bạc Liêu cho biết.
Đơn vị đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra vào cuộc và đẩy nhanh tiến độ điều tra, sớm có kết quả và cung cấp thông tin kịp thời cho báo chí.
Liên quan đến dư luận xã hội, thông qua các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo về sự việc xảy ra tại cơ sở mỹ phẩm Đông Anh.
Sở Văn hóa Thông tin, Thể thao và Du lịch tỉnh Bạc Liêu đã có văn bản gửi Thường trực Ubnd tỉnh này đề xuất cung cấp thông tin cho báo chí.
Việc này nhằm kịp thời định hướng cho dư luận xã hội hiểu đúng và rõ hơn về công tác phòng chống dịch covid mười chín của tỉnh.
Tránh dư luận xã hội đồn đoán, suy luận theo chiều hướng tiêu cực.